Đã nhiều ngày trở lại đây, tại nước ta không ghi nhận thêm các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Cùng với việc kiểm soát tốt dịch bệnh, giãn cách xã hội được nới lỏng.
Việc thông thương buôn bán hàng hóa lại diễn ra bình thường.
Đây là hình ảnh tại một khu chợ đầu mối lớn tại Hà Nội.
Ngay sau khi việc buôn bán trở lại bình thường.
Những hình ảnh như thế này lại dễ dàng có thể bắt gặp.
Người đàn ông này đang nhanh tay dán nhãn cho những sản phẩm chi chít chữ nước ngoài.
Bên trong và bên ngoài các cửa hiệu hàng Trung Quốc không có tem phụ nhãn mác lại xuất hiện khắp mọi nơi.
Cửa hàng này là một địa chỉ sỉ lẻ hàng tiêu dùng phổ biến.
Có thể bắt gặp ở bất kể đâu tại Hà Nội. Ăn được bốc
Bên trong cửa hàng, những mặt hàng có nguồn gốc Trung Quốc chiếm đa số.
Với số lượng hàng hóa lớn và là nguồn sỉ cho nhiều địa chỉ bán hàng online, offline tại nhiều nơi khác nhau.
Tuy nhiên, không có hóa đơn, chứng từ bán hàng là điều hiển nhiên mà cả người bán lẫn khách mua hàng phải luôn tự hiểu với nhau.
Chị ơi, cái máy xay này mà lấy nhiều nhiều ấy thì mình lấy hóa đơn có lấy được không?
Ở trên
nghe không có hóa đơn đỏ đâu
Họ rồi. Vô rồi lên đọc.
bọn này là hàng chung hết đúng không chị
Đúng rồi chị.
Bán hàng trên các sàn thương mại điện tử với số lượng lớn và là nguồn hàng thường xuyên cho nhiều đơn vị bán lẻ.
Tuy nhiên, việc đảm bảo các quy định về chứng từ hóa đơn là điều dường như chưa bao giờ được những đơn vị như thế này quan tâm.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh, khi nhu cầu mua hàng online tăng cao.
Hiện tượng này càng trở nên phổ biến.
Sao đâu. Quen.
Hiện nay thì chính vì có cái dịch Covid 19 này mà cái môi trường kinh doanh ở trên mạng lại càng sôi động so với trước.
Cái hình thức phổ biến nhất là hiện nay các đối tượng đang tận dụng các cái sàn giao dịch thương mại điện tử.
Mà có cái lượng truy cập lớn ở Việt Nam chúng ta để đưa các sản phẩm lên trên này.
Bên cạnh đó, một kênh nữa mà các đối tượng cũng tận dụng đó là sử dụng mạng xã hội, điển hình như là Facebook.
Bởi vì trên mạng xã hội Facebook của Việt Nam chúng ta hiện nay có tới trên 60 triệu người dùng.
Là một cái.
Môi trường vô cùng thuận lợi cho cái việc là tiếp xúc và chia sẻ thông tin.
Và từ cái việc tiếp xúc chia sẻ thông tin đó thì các đối tượng đã lan tỏa thông tin về sản phẩm.
Về dịch vụ, về những cái hàng hóa mà thậm chí có cả những hàng hóa cấm.
Không chỉ tại các cơ sở xỉ lẻ nhỏ.
Tại Dương Nội, Hà Đông, khu phố này được nhiều người biết đến là thủ phủ xỉ lẻ hàng tiêu dùng lậu.
Đường nhập tại nhiều quốc gia.
Trong đó hàng tiêu dùng Trung Quốc luôn chiếm đa số.

cái này lấy hóa đơn không ạ
10 cái như thế và 20 cái như thế. Vâng.
Cái này thì lấy hóa đơn không ạ? Hóa đơn đỏ. Cái này không có hóa đơn đỏ đâu chị.
Hàng Trung Quốc đúng không?
Tính tiền cho em chị.
Mà cũng không được bảo hành đâu.
thế ạ bà
Vâng, mới đổi trong vòng 3 ngày thôi.
Không có hóa đơn, chứng từ, không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Nhưng mỗi ngày tại đây, lượng hàng tiêu dùng xuất đi có thể tính đến đơn vị hàng trăm, hàng ngàn sản phẩm.
Các mặt hàng tiêu dùng, dụng cụ nhà bếp, mặt hàng mùa vụ như máy ép hoa quả, máy xay được tiêu thụ vô cùng nhiều mỗi ngày.

Khác nhau.
Quá trình buôn bán, trao đổi.
Lẻ và lưu thông ra thị trường công khai và đơn giản như thế này. Khi mà hàng.
quá trình buôn bán trao đổi vận chuyển hàng hóa diễn ra công khai quy mô lớn

và lưu thông ra thị trường công khai và đơn giản như thế này
Và một cái thiệt hại nữa là những người buôn bán hàng linh kiện điện tử.
Chuẩn, đúng không? Là không bán được hàng.
Với nguồn cung lớn và chiếm lĩnh một thị phần không nhỏ trên thị trường.
Những mặt hàng tiêu dùng Trung Quốc có thể dễ dàng bắt gặp tại nhiều nơi.
Tại cửa hàng nước ép hoa quả này, máy ép là dụng cụ không thể thiếu.
Tuy thường xuyên phải đối mặt với hiện tượng chập, cháy hỏng máy.
Nhưng những sản phẩm này vẫn là lựa chọn của người bán.
Bởi có giá thành rẻ và dễ dàng mua được ở nhiều nơi.
Nhiều nhà nhiều máy phải mua để thay đổi liên tục.
Nó hỏng liên tục ý chứ cháu.
Có tuần mà mua mà mình làm nhiều quá chẳng may.
Một tuần có khi cô phải đi chữa đến vài buổi.
Nhiều loại mà, thế đây có nhiều máy như này.
Thì cô có khi một tuần phải đi thay đến vài buổi.
Để tránh mua phải các mặt hàng tiêu dùng kém chất lượng.
Hàng lậu, hàng giả, hàng nhái trên thị trường.
Người tiêu dùng cần chú ý.
Chỉ mua hàng tại những địa chỉ uy tín, chất lượng.
Cẩn trọng với những sản phẩm tiêu dùng có giá rẻ bất thường.
Không sử dụng các sản phẩm nước ngoài không có tem, nhãn, phụ đề tiếng Việt.
Yêu cầu xuất hóa đơn khi mua bán hàng hóa.